Cơ quan an ninh Ukraine vừa cho biết các đặc vụ đã chặn đứng một loạt âm mưu tấn công khủng bố.
Được lên kế hoạch vào ngày 9 tháng 5 tại thủ đô Kiev.
Theo thông báo, thì cơ quan an ninh Ukraine đã chủ động hành động và kịp thời ngăn chặn những đối tượng âm mưu.
Tiến hành các vụ tấn công khủng bố.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5, cơ quan an ninh Ukraine thông báo bắt giữ hai đại tá thuộc lực lượng vệ binh quốc gia.
Với cáo buộc lên kế hoạch ám sát Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
2 ngày sau đó, Tổng thống Zelensky đã cách chức người đứng đầu lực lượng này là ông Sergei Leonidovich Rud.